Trên đường Phi được bạn chở đi bệnh viện, Phi gặp Lữ Văn Trọng, rồi rủ Trọng mang theo hung khí quay lại thách thức, đập phá trước cửa nhà Tùng.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào tính chất, mức độ, hành vi phạm tội của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Trung Tùng 9 năm tù về tội giết người.
Huỳnh Bá Trần Phi 30 tháng tù cho hưởng án treo, Lữ Văn Trọng 24 tháng tù cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng buôn bán pháo lậu sử dụng mọi thủ đoạn mới, mọi chiêu trò để cất giấu một lượng lớn pháo lậu nhằm đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Nhưng dù tinh vi đến mấy thì mánh khóe của các đối tượng này đều bị lực lượng công an cùng các lực lượng chức năng lật tẩy bắt giữ.
Pháo là mặt hàng siêu lợi nhuận, giá mua ở Lào chỉ từ 200 đến 300 nghìn đồng một kg.
Thời điểm sát Tết tăng lên 300 đến 400 nghìn đồng một kg.
Nhưng khi về Việt Nam được bán với giá từ 1 đến 1,2 triệu đồng 1 kg.
Bởi vậy, các đối tượng không từ thủ đoạn nào để tìm cách vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ.
Càng ngày các thủ đoạn càng tinh vi, liều lĩnh và táo tợn hơn.
Ngay từ đầu năm 2023, hàng loạt các vụ vận chuyển buôn bán pháo lậu đã được lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tuy nhiên, do lợi nhuận cao, nhiều đối tượng bất chấp các chế tài xử phạt, tìm mọi thủ đoạn tinh vi để mua bán, vận chuyển các loại pháo.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng đã chia nhỏ lượng hàng và cất giữ tại nhiều địa điểm khác nhau trên các địa bàn.
Khi thấy thời cơ thuận lợi, số pháo được cất giấu sẽ được ngụy trang và vận chuyển bằng nhiều hình thức để giao cho người mua.
Khác với tất cả các mặt hàng nhập lậu khác, pháo lậu thường được vận chuyển bằng ô tô nhằm tránh sự kiểm soát gắt gao của các lực lượng công an, biên phòng, hải quan đang vây ráp trên các tuyến.
Các đối tượng cũng rất tinh vi, không bao giờ mua pháo nổ mà chỉ mua pháo hoa.
Vì các đối tượng biết rằng theo quy định hiện hành, mua pháo nổ thì sẽ bị dính tới luật hình sự, trong khi mua bán pháo hoa thì chỉ bị xử phạt hành chính.
Chỉ cần gõ cụm từ pháo nổ, pháo banh, cần mua pháo nổ trên mạng Facebook sẽ cho ra nhiều hội, nhóm rao bán công khai đủ các loại pháo với nhiều mức giá khác nhau.
Ngoài hình ảnh, nhiều người còn đăng video hướng dẫn sử dụng chế tạo các loại pháo để thu hút người mua.
Các đối tượng đó lợi dụng vào cái tính ẩn danh cao trên không gian mạng để nó đăng tải, quảng cáo và mua bán các loại pháo trên không gian mạng.
Đồng thời cũng là thông qua cái dịch vụ là cái sự phát triển của cái dịch vụ chuyển phát nhanh cũng như là cái thanh toán chi phí qua cái ship code để thực hiện các cái hành vi là giao dịch mua bán pháo trên không gian mạng.
Do tò mò, thiếu niên này.
Lên mạng tự đặt mua các loại pháo và vỏ nhựa hình dạng trái banh về tự chế rồi chia sẻ với bạn bè để cùng sử dụng. Thấy ham vui.

Dịp cận Tết Nguyên đán thì tình hình sản xuất buôn bán hàng giả, hàng cấm, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ có diễn biến phức tạp hơn.
Các đối tượng thường sử dụng nguyên liệu có giá thành chất lượng thấp trôi nổi trên thị trường để sản xuất hàng hóa.
Sau đó dán nhãn mác của các doanh nghiệp đã được đăng ký nhãn hiệu.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi sản xuất, kinh doanh buôn bán hàng giả số lượng lớn.
Với hơn 10.000 sản phẩm nước giặt đã đóng can, dán nhãn đang chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Cơ quan công an nhận định các đối tượng có thủ đoạn hoạt động tinh vi, chia công đoạn để sản xuất.
Mỗi công đoạn sẽ thuê kho và nhân viên riêng để tránh bị phát hiện kiểm tra.
Công đoạn sản xuất nguyên liệu, đối tượng đăng ký doanh nghiệp hợp pháp để làm vỏ bọc, lấy thùng thương hiệu của đối tượng để chứa hàng.
Sang công đoạn dán tem giả nhãn hiệu, các đối tượng sẽ chuyển sang kho khác để dán tem giả theo số lượng đơn hàng và vận chuyển đi giao, tiêu thụ ra thị trường.
Em có tham gia vào buôn bán hàng giả ly, em lồng tem nhãn, sau đó đăng tuyển sỉ ở trên mạng xã hội với giá 330.000 một thùng.
Và để trốn tránh các cơ quan chức năng, các đối tượng không để sẵn nhiều thành phẩm tại kho kinh doanh.
Vậy phải áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an mới có thể phát hiện, xử lý bảo đảm triệt để về quy mô, tính chất hành vi.
Nguyễn Xuân Phùng, một trong những đối tượng chủ mưu, đã tự nghiên cứu pha chế nước giặt giả.
Từng tốt nghiệp khoa hóa của một trường đại học danh tiếng nên rất am hiểu về hóa chất, hương liệu.
Việc làm giả các sản phẩm rất tinh vi.
Cái khu sản xuất thì là trong khu mà chỉ có nhiều nhà kho, không có dân cư.
Trên việc ăn nhập nguyên liệu hóa chất từ các công ty bán hóa chất.
Sau đó là phối trộn nguyên liệu hóa chất theo quy trình đã được thống nhất trước.
Đầu tiên là cho các chất hoạt động bề mặt, rồi sau đó là cho các chất hương liệu, muối, chất bảo quản.
Sau đó phối trộn theo tỷ lệ và thời gian.
Sau khi mà hòa tan thành phẩm thì bắt đầu chiết rót sang các can nhựa.
Đối tượng này hầu như là anh em trong họ hàng.
Khép kín, hệ thống máy móc lắp đặt là khép kín.
Cái nữa là cái đối tượng mà sản xuất ấy thì là phải biết về chuyên môn, về hóa.
Nên việc quy trình xử lý.
Cái nữa là đối tượng thì là có tiền án tiền sự nhiều, có mối quan hệ phức tạp ngoài xã hội.
Cho nên che giấu nhân thân khi hoạt động.
Đây là một quá trình đấu tranh rất phức tạp.
Tập trung vào nắm và rà soát, nắm vững địa bàn, quản lý đối tượng, rà soát thường xuyên.
Đây là cái để chúng ta phát hiện để xử lý phòng ngừa.
Sau khi làm giả các sản phẩm, các đối tượng cũng đã lên mạng xã hội.
Đăng tuyển sỉ để tiêu thụ sản phẩm bằng các tài khoản ảo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 6 đối tượng về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một đường dây môi giới bán dâm thông qua ứng dụng Telegram và nhiều trang mạng.
Với số lượng thành viên lên đến 15.000 người vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng triệt phá thành công.
Từ vụ bắt quả tang một cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm tại một khách sạn thuộc phường An Hải Bắc.
Quận Sơn Trà, đồng thời bắt khẩn cấp tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đăng Khoa, 35 tuổi, trú quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Có vai trò chủ mưu cầm đầu và Trần Quang Việt, 31 tuổi, chú huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Tăng vật thu giữ gồm hai điện thoại di động, khoảng 200 trang tài liệu dữ liệu điện tử được trích xuất liên quan đến hoạt động môi giới mại dâm.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận hoạt động môi giới bán dâm thông qua ứng dụng Telegram và nhiều group trang mạng với số lượng khoảng 15.000 người tham gia.
Số đối tượng gái bán dâm do các đối tượng quản lý khoảng 30 người, mức giá bán dâm là từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng mỗi lượt.
Các đối tượng thu lợi bất chính bằng việc môi giới mại dâm qua hình thức thu tiền hàng tháng hoặc theo lượt. Gái bán dâm phải trả 20% số tiền bán dâm.
Tổng số tiền các đối tượng thu lợi bất chính từ việc môi giới bán dâm lên đến hàng trăm triệu đồng. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.

Cảnh giới, ngay lúc đó bảo vệ ngân hàng đã bấm chuông cảnh báo, lo sợ bị bắt nên hai đối tượng đã bỏ lại túi đựng tiền rồi lên xe máy bỏ chạy về hướng huyện Đại Lộc.
Hiện công an tỉnh Quảng Nam đang tập trung lực lượng khám nghiệm hiện trường, truy bắt các đối tượng.
Cơ quan công an kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trước nhu cầu trợ giúp pháp lý và tư vấn về pháp luật ngày càng cao.
Thời gian gần đây đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng đã mạo danh luật sư tổ chức hành nghề luật trên các trang mạng xã hội Facebook, Zalo, website.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân và các tổ chức.
Nhiều chuyên gia pháp lý đã lên tiếng cảnh báo nhằm phòng ngừa vấn nạn này.
Cắt ghép ảnh, rồi sử dụng tên khác để làm thẻ luật sư giả, thậm chí làm giả cả căn cước công dân.
Thời gian qua, luật sư Giang Hồng Thanh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội đã không ít lần phải đăng bài cảnh báo.
Đính chính trên mạng xã hội sau khi bị nhiều đối tượng mạo danh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trước đó thì bà con đã có người là bị lừa ở trên mạng thông qua hình thức.
có tên thôi tên thôi chứ không có họ cho bà con
Dân có khuôn mặt của tôi và có tên tôi, tên thôi chứ không có họ, cho bà con tin tưởng. Tin tưởng thì đối tượng lại bảo là chuyển 30 triệu.
Triệu thì để họ giúp lấy lại toàn bộ tiền cho.
Bà con là người đồng bào dân tộc thiểu số cũng rất là khó khăn.
Là phải gom góp vay mượn bạn bè, người thân, họ hàng đủ số tiền 30 triệu đó chuyển cho họ.
Và sau đó thì mới biết là bị lừa.
Thủ đoạn chung của các đối tượng lừa đảo là lập ra các fanpage, hội nhóm.
Sau đó sẵn sàng chi tiền chạy quảng cáo.
Để thu hút người có nhu cầu hỗ trợ pháp lý.
Nhằm tạo lòng tin với con mồi, các đối tượng sử dụng thông tin của luật sư.
Và các văn phòng luật uy tín để làm hồ sơ, fanpage giả.
Thậm chí còn sử dụng cả công nghệ trí tuệ nhân tạo để dựng thành video giả mạo.
Quảng bá về dịch vụ không có thật.
Khi nạn nhân tin tưởng, chúng sẽ yêu cầu chuyển khoản chi phí đặt cọc hợp đồng.
Chúng tôi đã gặp những trường hợp là các đối tượng này giả danh các công ty luật.
Thậm chí làm giả hồ sơ luật sư để tiếp cận các cái khách hàng.
Các người bị hại để mong muốn lấy lại tiền để lừa đảo tiếp.
Thông thường các cái thông tin mà trên các cái trang của các đối tượng giả mạo đưa ra.
Mang tính chất là cam kết 100%, ví dụ như là cam kết 100% đòi lại được cái khoản công nợ cho khách hàng, 100%.
Giải quyết thắng được các cái vụ kiện, ví dụ như vậy.
Thì tôi phải khẳng định một điều là điều này là vi phạm quy định, quy tắc đạo đức hành nghề của luật sư.
Theo các luật sư, các nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức này.
Thường là những người ít khi tiếp cận với các phương tiện thông tin đại chúng.
Hạn chế đi lại và tâm lý e ngại không dám công khai vụ việc cần hỗ trợ, tư vấn pháp lý.
Do vậy, để tránh bị rơi vào bẫy lừa đảo qua mạng, người dân cần nâng cao cảnh giác.
Xác minh kỹ thông tin của luật sư và tổ chức hành nghề luật sư trước khi chuyển tiền và ký hợp đồng.
Các luật sư, công ty luật, văn phòng luật mà có đăng ký hoạt động hợp pháp.
Thì sẽ đều có thông tin đăng ký tại đoàn luật sư địa phương như đoàn luật sư Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh hay thậm chí là của Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Bên cạnh đó thì các công ty luật hoạt động các chuyên nghiệp thì cũng sẽ đều có các cái website.
Fanpage của công ty với tên của công ty nó có đăng ký chính chủ.
Theo đó thì người dân có thể là kiểm tra qua các cái thông tin này, qua các kênh này để kiểm tra đâu là luật sư thật.
Bên cạnh đó, người có nhu cầu trợ giúp, tư vấn pháp lý có thể trực tiếp gặp luật sư.
hoặc các công ty luật để làm việc.
Với những trường hợp đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức trên.
Cần làm đơn trình báo, tố giác tới các cơ quan chức năng.